Dọa tạt acid để đòi tiền. Đây là cách thức mà Dương Văn Tuyền, trú tại huyện Tiên Lãng đã dùng để uy hiếp rất nhiều nạn nhân trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã lập tức bắt giữ Dương Văn Tuyền về hành vi cưỡng đoạt tài sản và cố ý gây thương tích.
Đối tượng đã gọi điện cho anh Nguyễn Thế Trịnh tại xã Bắc Hưng, huyện Tiên Lãng và yêu cầu muốn yên ổn thì phải chuyển số tiền 500 triệu, nếu không sẽ bị tạt acid.
Để gây hoang mang lo sợ cho gia đình bị hại, Tuyền đã sử dụng một cốc acid dùng để thông đường ống đặt trước cửa nhà gia đình bị hại.
Khi thực hiện hành vi, có một người dân đi bộ qua, đối tượng đã hất cốc acid vào người dân rồi bỏ chạy.
Sau đó đối tượng có gọi điện cho vợ chồng anh Trịnh để thông báo về việc tạt nhầm acid nhằm gây hoang mang.
Đối tượng còn sử dụng hành vi đe dọa trên với nhiều gia đình trên địa bàn.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ, hoàn thiện hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng quy định.